Thời gian qua, trên một số phương tiện thông tin đại chúng đã phản ánh về hiện tượng giá một số mặt hàng rau củ tươi giảm mạnh, khiến người nông dân bị thua lỗ.
Trước tình hình nói trên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn chỉ đạo Cục trưởng Cục Trồng trọt chủ trì.
Phối hợp với Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản và Cục Bảo vệ Thực vật khẩn trương tiếp tục kiểm tra nội dung báo chí phản ánh.
Đề xuất các giải pháp khắc phục, nhất là công tác chỉ đạo sản xuất gắn với chế biến và phát triển thị trường các mặt hàng rau củ.
Báo cáo Bộ trưởng trước ngày 19 tháng 3 năm 2018.